Hôm nay nước Anh sẽ chứng kiến một sự kiện vô cùng đặc biệt, lễ đăng quang của nhà vua Anh Charles Đệ Tam.
Nhà vua Charles Đệ Tam sẽ thực hiện lễ đăng quang với các nghi thức truyền thống, chính thức trở thành người đứng đầu Hoàng gia Anh.
Lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam sẽ diễn ra vào lúc 11 giờ theo giờ Anh, tức là 17 giờ ngày hôm nay theo giờ Việt Nam.
Tại tu viện Westminster ở London.
Đây là nơi diễn ra lễ đăng quang của các bậc quân vương tại Anh kể từ năm 1000.
Buổi lễ sẽ do Tổng giám mục Canterbury Justin Welby chủ trì.
Nghi lễ đăng quang của một vị quân vương tại Anh gần như không thay đổi trong hơn 1.000 năm qua.
Tuy nhiên, quy mô và thời lượng lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam dự kiến được thu gọn.
Buổi lễ sẽ kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ với sự tham gia của hơn 2.000 khách mời, trong đó có nhiều nguyên thủ quốc tế.
Số lượng khách mời này khiêm tốn hơn nhiều so với khoảng 8.000 khách.
Dự lễ đăng quang của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị vào năm 1900.
Trong gần 1.000 năm qua, các vị vua và nữ hoàng Anh đăng quang tại tu viện Westminster ở London.
Tại đây, vua Charles Đệ Tam sẽ được trao vương miện Saint Edward và tuyên thệ giữ gìn và bảo vệ luật pháp, giáo hội Anh.
Vua Charles Đệ Tam sẽ không phải là người duy nhất lên ngôi trong buổi lễ này.
Phu nhân của ông, bà Camilla, sẽ trải qua một nghi lễ nhỏ hơn để chính thức được phong ngôi vị hoàng hậu.
Sau lễ đăng quang.
Vua Charles Đệ Tam và Hoàng hậu Camilla sẽ diễu hành qua đường phố London để trở lại cung điện trên cỗ xe vàng huyền thoại.
Hiện tại, các công tác chuẩn bị cho lễ đăng quang đã hoàn tất, trong đó an ninh cũng được thắt chặt.
Và theo như Bộ trưởng An ninh nước này, lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam là một trong những sự kiện được bảo vệ an ninh nghiêm ngặt nhất trong lịch sử Vương quốc Anh.
Số người thiệt mạng trong các trận lũ quét tại miền đông Cộng hòa Dân chủ Congo đã tăng gấp 3 lần.
Lên khoảng.
Trăm người sau khi lực lượng cứu hộ tìm thấy thêm nhiều thi thể bị chôn vùi trong bùn đất.
Sau nhiều ngày tìm kiếm đã có 227 thi thể được tìm thấy.
Phần lớn là những người đang ngủ ngoài trời hoặc đang ở trong các trường học của bệnh viện khi lũ quét qua.
Hiện hoạt động tìm kiếm vẫn đang được tiếp tục tại những khu vực bị ảnh hưởng.
Trong khi đó, hàng chục người bị thương đang phải điều trị tại bệnh viện trong tình trạng không có đủ thuốc men và nguồn lực vật tư.
Trước đó, trong ngày 4 tháng 5, những cơn mưa xối xả đã trút xuống tỉnh Nam Kivu, miền đông Congo, gây ra lũ lụt nghiêm trọng.
Chính phủ Ethiopia đã cung cấp sự hỗ trợ và hợp tác cần thiết cho 61 quốc gia trên thế giới.
Để giúp các nước hồi hương công dân của mình từ Sudan thông qua lãnh thổ Ethiopia.
Cụ thể, Ethiopia đã cấp phép cho 75 chuyến bay giải cứu của các nước để sơ tán công dân của họ khỏi nước láng giềng Sudan.
Ngoài ra, Ethiopia cũng đã tiếp nhận 4.183 công dân các nước từ Sudan đến lánh nạn.
Liên quan đến các công dân Ethiopia ở Sudan, chính phủ nước này cho biết vẫn đang giám sát chặt chẽ an toàn và an ninh của các công dân của mình ở Sudan.
Thông qua đại sứ quán, đồng thời đã thành lập một phái đoàn chuyên trách sơ tán công dân về nước.
Đến nay, Ethiopia đã đón nhận 3.517 người từ Sudan trở về.
Ethiopia bày tỏ hy vọng cuộc xung đột ở Sudan sẽ sớm được giải quyết thông qua các cuộc đàm phán hòa bình dưới sự bảo trợ của Liên minh châu Phi AU.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan tuyên bố chiến dịch quân sự của Ankara ở biên giới với Syria và Iraq vẫn chưa kết thúc.
Theo ông Erdogan, nước này đang chờ thời điểm thích hợp.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cũng kêu gọi đối thủ chính của ông trong cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 14 tháng 5. Böyle bir kepazeliğin yaşanmasına sebebiyet verenlerin
Ứng cử viên đối lập duy nhất Kemal Kılıçdaroğlu công nhận Đảng Công nhân Người Quốc PKK bị cấm hoạt động là một tổ chức khủng bố.
Trước đó, phát ngôn viên của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết.
Nước này đã sẵn sàng cho một chiến dịch quân sự mới ở miền Bắc Syri.
Kể từ năm 2016, Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa quân đội sang Syri để tiến hành ba chiến dịch quân sự nhằm tiêu diệt các tay súng người Kurd.
Mà nước này cho là có liên hệ với Đảng Công dân Người Quốc PKK, vốn bị Ankara liệt vào danh sách các tổ chức khủng bố.
Mỹ sẽ cung cấp 8 máy bay trực thăng chiến đấu Apache cho Warsaw và số máy bay này sẽ được triển khai ở miền đông của Ba Lan.
Thông tin được Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan xác nhận.
Trong vài tuần tới, các phi công và kỹ thuật viên Ba Lan sẽ bắt đầu được huấn luyện và sau đó số trực thăng Apache này sẽ được bàn giao.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan cho biết thêm, các máy bay này sẽ được đưa đến sườn phía đông của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, sư đoàn cơ giới số 18.
Tuy nhiên, quan chức này thừa nhận những chiếc Apache đầu tiên khó có thể được bàn giao cho Ba Lan trước cuối năm nay.
Vì quân đội nước này không có đủ thời gian để hoàn thành khóa huấn luyện.
Kể từ khi nổ ra cuộc chiến ở Ukraine, Mỹ đã tăng mạnh kim ngạch xuất khẩu vũ khí.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, Washington đã xuất khẩu được lượng vũ khí trị giá 51,9 tỷ đô la Mỹ trong năm tài chính năm 2022 so với 34,8 tỷ đô la Mỹ trong năm tài chính 2021.
Trong khi đó, Hội đồng Liên minh châu Âu EU đã quyết định cung cấp thêm viện trợ quân sự cho Ukraine trị giá 1 tỷ euro theo cơ chế hòa bình châu Âu EPF.
Đại diện cấp cao của EU về chính sách an.
Ninh và Đối ngoại Josep Borrell cho biết gói hỗ trợ 1 tỷ euro này sẽ giúp Ukraine tăng cường khả năng phòng thủ và bảo vệ người dân trước các cuộc tấn công từ bên ngoài.
Cũng theo ông Josep Borrell, đến nay EU đã cung cấp hỗ trợ quân sự cho Ukraine 5,6 tỷ euro trong khuôn khổ EPF.
Theo kế hoạch, số tiền 1 tỷ euro nói trên sẽ được dùng để mua đạn pháo cỡ nòng 155 mm cung cấp cho lực lượng vũ trang Ukraine.
Trong trường hợp cần thiết, các nước thành viên EU sẽ mua chung tên lửa từ ngành công nghiệp quốc phòng châu Âu.
Để cung cấp cho Kiev. Tuy nhiên, để đủ điều kiện được giải ngân từ quỹ EPF, các hợp đồng mua bán này phải được hoàn tất trước ngày 30 tháng 9 năm nay.
Trong khuôn khổ của một dự án thuộc Cơ quan Quốc phòng châu Âu EDA hoặc thông qua các dự án mua chung do một quốc gia thành viên EU dẫn đầu.
Đây là mũi nhọn thứ hai trong chiến lược gồm ba mũi nhọn của EU đã được thông qua hôm 20 tháng 3.
Vừa qua nhằm cung cấp 1 triệu đơn vị đạn pháo cho Ukraine trong vòng 12 tháng theo khuôn khổ EPF.
Bản tin tiếp tục với các thông tin quốc tế đáng chú ý khác. Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Đã chính thức tuyên bố đại dịch COVID-19 không còn là tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu.
Mức cảnh báo cao nhất của tổ chức này, qua đó đánh dấu sự kết thúc mang tính biểu tượng với dịch bệnh đã dẫn đến tình trạng phong tỏa ở nhiều nơi.
Gây ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu và khiến gần 7 triệu người tử vong trên toàn thế giới.
Cùng với tuyên bố trên, Tổng Giám đốc WHO cũng cảnh báo thế giới vẫn cần hết sức thận trọng trước rủi ro gây ra do các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Quan chức WHO ước tính trên phạm vi toàn cầu, số người tử vong do COVID-19 có thể lên tới ít nhất 20 triệu người.
Cao gần gấp 3 lần số liệu thống kê chính thức khoảng 6,9 triệu người tử vong.
Đến ngày 3 tháng 5, số liệu chính thức cho thấy có hơn 765 triệu người đã mắc căn bệnh này.
who đưa ra tuyên bố covid mười chín là một trường hợp đáng chú ý
Đại dịch vào tháng 3 năm 2020, thời điểm dịch bắt đầu lây lan mạnh mẽ.
Theo dữ liệu của WHO, tỷ lệ tử vong do COVID-19 đã giảm từ mức kỷ lục hơn 100.000 người một tuần trong tháng 1 năm 2021.
Xuống còn hơn 3.500 người một tuần trong tuần từ ngày 14 đến 21 tháng 4 vừa qua.
Số vụ lừa đảo qua các nền tảng trực tuyến do công nghệ Meta sở hữu gồm Facebook, WhatsApp và Instagram đã tăng mạnh trong thời gian qua.
Đây là cảnh báo được ngân hàng TBS của Anh đưa ra. Theo nghiên cứu từ ngân hàng TSB của Anh, số vụ lừa đảo trên các nền tảng của Meta chiếm tới 80% tổng số vụ lừa đảo theo hình thức mạo danh, mua hàng và đầu tư mà ngân hàng TSB thống kê. Chiêu thức phổ biến nhất mà kẻ lừa
Các tù nhân sau khi mãn hạn tù trở về cuộc sống và tái hòa nhập cộng đồng, nhà máy Homeboy Industries chuyên sản xuất hàng may mặc đã mở ra Homeboy Thread, cơ sở chuyên tái chế quần áo.
Các công nhân làm việc tại đây hầu hết đều là các tù nhân mãn hạn, đã từng là thành viên của các băng đảng tội phạm trên khắp nước Mỹ.
Chị Chanaliza Sera, chuyên giám sát các hoạt động tại nhà kho của Homeboy Trade cho biết, chị không thể tin được cuộc sống của mình đã thay đổi nhiều như thế nào.
Ở mức độ cá nhân, nó đã giúp tôi trở thành một người tốt hơn, mở mang đầu óc để biết rằng mình có thể làm được nhiều điều hơn là những thứ liên quan đến băng đảng hay cuộc sống đường phố.
Bây giờ tôi có thể nhập dữ liệu, chạy xe nâng hay giám sát. Chúng giúp tôi trực quan hóa mọi thứ xung quanh và đóng tất cả những mảnh vỡ mà mình có.
Tại nhà kho rộng hàng nghìn mét vuông của Homeboy Dress, hàng trăm thùng hàng bao gồm quần áo, nguyên liệu và phế liệu vải.
được chuyển đến để phân loại
Để phân loại và tái chế. Việc tái chế quần áo và các nguyên liệu may mặc giúp hạn chế rác thải và bảo vệ môi trường.
Chúng tôi nhận được hàng trăm thùng hàng mỗi tuần với hàng nghìn mặt hàng trong đó. Có rất nhiều loại quần áo khác nhau, một số đã được sử dụng, một số là hàng tồn kho, một số bị khách hàng trả lại, một số bị loại bỏ trong quá trình sản xuất.
Điều chúng tôi cần làm là phân loại chúng để xem thứ gì có thể tái sử dụng, thứ gì có thể sửa chữa được, cuối cùng là tái chế và thu hồi vật liệu. So all of those different things can come in, and often they're all mixed together in these Gaylord boxes or on pallets or in sacks. And the
Theo một báo cáo vào năm 2021, người dân California đã mua và mặc 780.000 tấn quần áo. Tuy nhiên, chỉ 1% vật liệu may mặc trong số đó được tái sử dụng trong tương lai.
Cách làm của Homeboy Dress đang giúp các công ty may mặc toàn cầu như Reformation thu hẹp khoảng cách giữa tính bền vững và sức khỏe môi trường.
Đây là chất thải dệt may. Trên thực tế, khi chúng tôi vẽ phấn lên vải, phần vải thừa bị cắt đi chiếm 10 đến 20% cuộn vải.
Đây là một vấn đề thực sự nghiêm trọng nếu chúng được đưa đến bãi rác. Vì vậy, cách tái chế của Homeboy Thread đang giúp chúng tôi giải quyết vấn đề đó.
Dệt may là ngành gây ô nhiễm môi trường thứ hai trên thế giới. Chất thải may mặc nếu không được xử lý đúng cách sẽ gây ra nhiều hệ lụy không nhỏ đến môi trường, từ đó ảnh hưởng xấu đến sức khỏe và cuộc sống của con người.
Do đó, dự án của Homeboy Trust không chỉ giúp tạo việc làm, giúp các tù nhân mãn hạn tái hòa nhập cộng đồng.
Mà còn giúp ngành dệt may tạo ra mô hình phát triển bền vững hơn.